Trong vòng 24 giờ qua, trên cả nước đã thực hiện được hơn 415.400 xét nghiệm cho hơn 1,1 triệu lượt người.
Trong ngày, gần 535.000 liều vaccine COVID-19 được tiêm cho người dân.
Như vậy là tổng số liều vaccine đã được tiêm cho đến nay là hơn 22,6 triệu liều.
Về số ca mắc mới trong vòng 24 giờ qua đã ghi nhận thêm 12.680 ca.
Trong đó có 17 ca nhập cảnh và 12.663 ca ghi nhận trong nước, giảm 1.530 ca so với ngày hôm qua.
Có 9 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Và 8 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong vòng 14 ngày qua.
Trong khi đó, tại thành phố Hà Nội, việc xét nghiệm diện rộng và tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19.
Sẽ được thực hiện theo 3 vùng, thời gian đến ngày 15 tháng 9.
Cụ thể, tổ chức tiêm chủng vaccine mũi 1 cho toàn bộ người dân từ 18 tuổi trở lên trên địa bàn.
Đến ngày 15 tháng 9, trên cơ sở số vaccine được Bộ Y tế phân bổ và giao.
Yêu cầu của kế hoạch là đến ngày 15 tháng 9.
Tại các khu vực có nguy cơ rất cao, nguy cơ cao, hoàn thành lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ người dân.
Từ 2 đến 3 ngày một lần.
Tại các khu vực có nguy cơ và các khu vực khác, hoàn thành lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ người dân.
Từ 5 đến 7 ngày một lần.
Xét nghiệm tầm soát 100% với các trường hợp có biểu hiện ho, sốt, khó thở, viêm đường hô hấp.
Đến bệnh viện khám chữa bệnh và tại cộng đồng.
Xét nghiệm 3 ngày một lần đối với các nhân viên, người lao động tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Và các đối tượng có nguy cơ cao mắc bệnh.
Thành phố cũng hướng dẫn người dân tự lấy mẫu, có sự giám sát của nhân viên y tế hoặc tình nguyện viên.
Áp dụng xét nghiệm real time PCR hoặc kháng nguyên nhanh kết hợp với việc gộp mẫu phù hợp.
Trường hợp xét nghiệm real time PCR mẫu gộp phải trả kết quả xét nghiệm trong vòng 12.
Hai giờ đồng hồ.